Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên vừa tổ chức hội nghị sơ kết xây dựng nền quốc phòng toàn dân giai đoạn 2009-2019. Giai đoạn.
Năm 2009-2019, tỉnh Điện Biên đã tổ chức tốt các điều kiện để Bộ Công an phối hợp với Bộ Quốc phòng tổ chức nhiều cuộc diễn tập phòng chống bạo loạn khủng bố, khu vực phòng thủ, chiến đấu phòng thủ.
Thông qua diễn tập đã kiểm nghiệm sự vận hành cơ chế về tổ chức, lãnh đạo, chỉ huy, động viên lực lượng, cơ sở vật chất khi chuyển địa phương từ thời bình sang thời chiến.
Công tác phối hợp tham gia xây dựng cơ sở chính trị, củng cố khối đoàn kết toàn dân thường xuyên được quan tâm, đẩy mạnh.
Qua đó hệ thống chính trị từ tỉnh đến cơ sở luôn vững mạnh toàn diện.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tặng bằng khen cho 10 tập thể và 9 cá nhân có thành tích trong xây dựng nền quốc phòng toàn dân giai đoạn 2009-2019.